Sáng ngày hôm nay, áp thấp nhiệt đới cách đảo Song Tử Tây, quần đảo Trường Sa khoảng 270 km về phía Bắc Đông Bắc.
Trong thời gian tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc về phía miền Trung nước ta và có khả năng mạnh lên thành bão.
Diễn biến của áp thấp nhiệt đới sau là bão còn phức tạp trong thời gian tới.
Nên quý vị và bà con chú ý cập nhật những thông tin mới nhất để có những phương án phòng chống.
Trở lại với những thông tin thời tiết trên đất liền.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, bao gồm cả thủ đô Hà Nội.
Trong 3 ngày tới, các hình thế gây mưa suy yếu nên thời tiết chủ đạo là có nắng vào trưa chiều.
Và nhiệt độ cao nhất ban ngày duy trì ổn định là từ 32 đến 35 độ.
Thấp nhất về đêm phổ biến là dưới 27 độ nên trời dịu mát.
Tương tự tại khu vực Tây Bắc Bộ trời hầu như là không mưa.
Có chăng chỉ là cục bộ một vài nơi về chiều tối và đêm.
Nên nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ với mức nhiệt cao nhất phổ biến là từ 32 đến 35 độ.
Đến ngày 9 tháng 10, khi giải hội tụ nhiệt đới nâng trục lên phía Bắc thì trời nhiều mây hơn.
Và nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ.
Trong khi đó, các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nâng trục dần lên.
Nối với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Nên mưa lớn diễn ra diện rộng, tập trung tại khu vực các tỉnh ở phía Nam.
Đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể xảy ra do mưa lớn.
Nhiệt độ vì thế mà cũng ở mức thấp, cao nhất trong 3 ngày tới đều ở dưới ngưỡng là 33 độ.
Cũng chịu tác động trực tiếp của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên khu vực phía nam đèo Hải Vân từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận duy trì là mưa rông diện rộng.
Lượng mưa lớn tập trung từ Đà Nẵng trở vào cho đến Phú Yên.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Khu vực Tây Nguyên chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới nối với đới gió Tây Nam.
Nên mưa thì cũng xảy ra nhiều nơi.
Lượng mưa lớn tập trung ở các tỉnh phía Bắc.
Người dân cần cảnh giác với nguy cơ sạt lở và lũ quét vùng đồi núi, ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp.
Do trời nhiều mây và có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày đều ở dưới ngưỡng là 31 độ.
Còn các tỉnh thành miền Nam do nằm ở rìa Nam giải hội tụ nhiệt đới.
Với hoạt động của gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh.
Nên đêm nay và ngày mai, ngày bảy tháng 10, tiếp tục vẫn có mưa rào và rông ở nhiều nơi.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Sang ngày mùng 8, mùng 9, khi mà giải hội tụ nhiệt đới nâng trục dần lên phía bắc.
nên cường độ của gió mùa Tây Nam suy yếu.
Mưa rông có phần giảm bớt về cường độ, nhiệt độ thì cũng sẽ tăng nhẹ.